Tại phiên xét xử chiều ngày 7 tháng 3, khi trả lời xét hỏi, nhiều bị cáo là lãnh đạo Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB đã thừa nhận hành vi phạm tội đúng với cáo trạng.
Ông Dũng bị xét xử về tội tham ô tài sản và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, các hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Theo cáo trạng, ông Bùi Anh Dũng làm việc tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tín Nghĩa từ tháng 5 năm 2009.
Sau khi hợp nhất, ông Dũng tiếp tục làm việc tại ngân hàng SCB với nhiều vị trí, chức vụ, như năm 2013 giữ chức vụ giám đốc chi nhánh Bến Thành.
Đến năm 2018, ông Dũng giữ chức vụ Phó Tổng Giám đốc SCB, phụ trách khối doanh nghiệp.
Đầu năm 2019, là ủy viên hội đồng quản trị kiêm phụ trách khối doanh nghiệp.
Do được Đinh Văn Thành giới thiệu là người hiền lành nên bà Trương Mỹ Lan đã đồng ý để Bùi Anh Dũng làm chủ tịch hội đồng quản trị từ tháng 12.

Các khoản vay của bà Trương Mỹ Lan, ngân hàng SCB chỉ ký hợp thức hồ sơ, thủ tục cho vay để giải ngân, rút tiền của ngân hàng SCB theo chỉ đạo của bà Lan.
Thực tế, các đơn vị tại ngân hàng SCB không có việc thẩm định khách hàng, thẩm định tài sản bảo đảm, không quan tâm phương án vay vốn và được theo dõi riêng trên hệ thống dữ liệu Core Banking của ngân hàng SCB, được tạo thêm trường dữ liệu ký hiệu là HSTT.
Việc ghi chú HSTT là để ghi chú khách hàng, phục vụ việc theo dõi, thống kê và phê duyệt cho vay, bỏ qua quy trình cho vay thông thường theo quy định.
Cáo trạng xác định hành vi của bị cáo Bùi Anh Dũng đã giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan, gây hậu quả thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền hơn 318.000 tỷ đồng.
Quá trình làm việc tại ngân hàng SCB, ngoài tiền lương, tiền thưởng nhân dịp lễ Tết, ông Dũng còn được bà Trương Mỹ Lan cho 500.000 cổ phiếu SCB, tương đương với 5 tỷ đồng.
Tại tòa, ông Dũng xác nhận thêm một lần nữa, ông được trả lương thấp nhất 70 triệu đồng, cao nhất là 500 triệu đồng một tháng, ngoài ra còn được sở hữu 500.000 cổ phiếu của SCB.
Ông Dũng khai biết bà Lan không có vị trí nhất định nhưng nắm quyền chi phối và chiếm trên 90% cổ phần của ngân hàng.
Ngoài tiền lương, ông Dũng khai vào dịp Tết, bà Lan có cho ông 40 tỷ đồng.
Ông Dũng nói, bị cáo nghĩ chủ cho nhân viên nên nhân viên phải chấp hành.
Sau khi xét hỏi xong một số bị cáo, chủ tọa hỏi lại Võ Tấn Hoàng Văn.
Cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB về việc đưa 5,2 triệu đô la cho bà Đỗ Thị Nhàn, cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Khai về việc lại quả cho đoàn thanh tra, ông Võ Tấn Hoàng Văn khai cuộc gặp đầu tiên giữa bà Đỗ Thị Nhàn và bà Trương Mỹ Lan, bị cáo không biết nội dung là gì.
Sau đó, theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan, ông Văn đã 3 lần đem thùng trái cây đựng tiền ra Hà Nội gặp bà Nhàn.
Ông Văn khai, sau này mới biết đó là tiền.
Ông Văn cho biết lần đầu bị cáo cùng với ông Đinh Văn Thành, lần thứ hai đi cùng tài xế là Trần Tuấn Anh. Tổng số lần ông Văn đưa tiền cho bà Nhàn là 5,2 triệu USD.
Bị cáo không biết mối quan hệ giữa chị Đỗ Thị Nhàn và chị Lan như thế nào.
Bị cáo vẫn tin là bản thân chị Nhàn không thể tác động đến kết quả của đoàn thanh tra, vì đây là đoàn thanh tra liên ngành, trên đó còn các cấp lãnh đạo nữa.
Chủ tọa cho rằng hội đồng xét xử sẽ xem xét việc có xử lý bị cáo về tội đưa hối lộ hay không.
Chiều ngày 7 tháng 3, hội đồng xét xử tiếp tục thẩm vấn nhóm bị cáo phạm tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Các bị cáo đều thừa nhận hành vi đúng với cáo trạng và mong được hội đồng xét xử xem xét tình tiết giảm nhẹ.
Bắt đầu phiên xét hỏi trong buổi chiều là ông Nguyễn Văn Thanh Hải, cựu Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Theo cáo trạng, ông Hải đã đồng ý cho 44 khách hàng vay với 649 khoản vay tại SCB, có tổng dư nợ đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 là hơn 467.560 tỷ đồng.
Cũng theo cáo trạng, ông Nguyễn Văn Thanh Hải biết rất rõ các khách hàng doanh nghiệp, cá nhân đứng tên hồ sơ vay đều không đủ năng lực vay vốn.
Thế nhưng theo chỉ đạo của các lãnh đạo ngân hàng SCB qua các thời kỳ, các hồ sơ vay này của Trương Mỹ Lan, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát nên buộc phải giải quyết để cho vay.
Ngoài việc được hưởng lương từ 120 đến 150 triệu đồng một tháng thì không được hưởng lợi ích vật chất gì khác.
Tại phiên xét hỏi, ông Nguyễn Văn Thanh Hải thừa nhận hành vi sai phạm đúng theo cáo trạng và muốn giải thích thêm.
Ông chỉ là người làm thuê, ăn lương, không chủ động trong các vấn đề khi xem xét hồ sơ, chỉ căn cứ vào hồ sơ vay.
Không hiểu rõ tình hình thực tế của các pháp nhân đứng tên trên hồ sơ vay nên mong hội đồng xét xử xem xét.
Tại phiên xét hỏi, ông Hoàng Minh Hoàn, cựu quyền tổng giám đốc ngân hàng SCB cũng thừa nhận các hành vi đúng với bản cáo trạng.
Và xin trình bày thêm.
Cụ thể theo cáo trạng, ông Hoàng Minh Hoàn giữ quyền Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 9 năm 2022.
Nhưng thực tế ông chỉ giữ chức vụ này trong 2 tháng 9 ngày.
Ngày 29 tháng 7 năm 2020, nhận nhiệm vụ nhưng nhận thấy khối lượng công việc quá lớn và nhiều việc không kiểm soát được.
Nên đã nộp đơn xin từ chức vào ngày 5 tháng 10 năm 2020 và nhận quyết định thôi quyền tổng giám đốc vào ngày 10 tháng 10.
Đến tháng 11 năm 2020 thì nộp đơn xin nghỉ việc.
Quyết định có hiệu lực vào ngày 4 tháng 1 năm 2021.
Ông Hoàng Minh Hoàn cho rằng mình làm quyền tổng giám đốc trong khoảng thời gian rất ngắn và chỉ kế thừa bộ máy vận hành trước đây.
Các tờ trình đưa lên đã thông qua nhiều khâu tham mưu, đều đủ điều kiện để ký duyệt.
Ông Hoàn khai tại tòa.
Lúc đó, bị cáo không thấy điều gì bất thường.
Chỉ khi làm việc với cơ quan điều tra mới nhận thức được bị cáo chỉ là người làm công ăn lương, mong tòa xem xét.
Theo cáo trạng, ông Hoàng Minh Hoàn đã ký hợp thức hồ sơ của 51 khoản vay.
Gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền hơn 2.449 tỷ đồng.
Tại tòa, ông Mai Hồng Chín, nguyên giám đốc phòng tái thẩm định ngân hàng SCB giải thích thêm với hội đồng xét xử.
Rằng bản thân cũng nhận thức được những sai phạm ở SCB và ông đã nộp đơn xin thôi việc vào tháng 7 năm 2000.
Theo ông Mai Hồng Chín, ông đã tin tưởng vào ban lãnh đạo của SCB trong giai đoạn tái cơ cấu.
Mong muốn góp sức giúp SCB vượt qua khó khăn.
Thế nhưng các số liệu sau đó lại cho thấy nhiều điều bất thường nên đã xin nghỉ việc.
Theo cáo trạng, ông.
Mai Hồng Chín gây thiệt hại cho SCB tổng số tiền hơn 94.031 tỷ đồng.
Hiện tổng dư nợ khoản vay là 110.878 tỷ đồng, trong khi giá trị tài sản đảm bảo là 16.847 tỷ đồng.
Bà Lương Thị Hồng Quế, nguyên giám đốc phòng phê duyệt tín dụng khách hàng ngân hàng SCB khai rằng.
Khi làm việc với cơ quan điều tra mới ý thức về những sai phạm như cáo trạng.
Ông Phạm Thế Quảng, nguyên phó giám đốc ngân hàng SCB chi nhánh Bến Thành.
Mong hội đồng xét xử xem xét vì chỉ đảm nhận vị trí thứ yếu khi đảm nhận hồ sơ.
Bị cáo Trương Huệ Vân, 36 tuổi, là cháu ruột gọi bị cáo Trương Mỹ Lan là cô.
Trương Huệ Vân là tổng giám đốc công ty tập đoàn quản lý bất động sản Wisser.
Tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, Trương Huệ Vân cũng là tổng giám đốc, người đại diện pháp luật.
Nhưng bà Trương Mỹ Lan cùng hai con giữ 80% cổ phần.
Cổ phần còn lại là của công ty cổ phần Emara do Trương Huệ Vân làm đại diện.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố bị cáo Trương Huệ Vân về tội tham ô tài sản.
Theo khoản 4 điều 353 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Tại tòa, bị cáo Vân thừa nhận cáo trạng truy tố đối với bị cáo là đúng.
Theo cáo trạng, Trương Huệ Vân được bà Trương Mỹ Lan tin tưởng.
Giao cho làm tổng giám đốc tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và quản lý điều hành nhiều công ty khác thuộc tập đoàn này.
Từ năm 2020, bà Trương Mỹ Lan chỉ đạo bị cáo Trương Huệ Vân thành lập 52 công ty ma.
Rồi phối hợp với các lãnh đạo nhân viên của ngân hàng SCB lập hồ sơ vay vốn trái quy định.
Qua đó, Trương Huệ Vân và các đồng phạm đã tạo lập 155 khoản vay khống để rút.
Chiếm đoạt của ngân hàng SCB số tiền hơn 1.088 tỷ đồng, gây thiệt hại số tiền nợ lãi phát sinh là 25 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo Trương Huệ Vân khai là cháu ruột được bà Trương Mỹ Lan nuôi từ nhỏ.
Nên gọi bà Lan bằng mẹ.
Bị cáo được cô nuôi ăn học rồi cho làm việc tại tập đoàn.
Bị cáo luôn tin tưởng tuyệt đối vào cô, bị cáo tin vào tầm nhìn của cô.
Nên cô nói gì cũng tin tưởng và nghe theo, chỉ đạo gì làm đó, không dám cãi lại, bị cáo Vân trình bày.
Trước câu hỏi ngoài khoản lương thưởng, bị cáo có được ăn chia gì không của chủ tọa.
Trương Huệ Vân khẳng định không được ăn chia gì.
Chủ tọa cũng hỏi bị cáo có nhớ là khi xảy ra vụ án đã bị tịch thu hay kê biên tài sản gì không?
Thì Trương Huệ Vân nói không nhớ.
Theo cáo trạng, Trương Huệ Vân đã nộp lại hơn 1 tỷ đồng và 3.000 USD khắc phục hậu quả.
Một số bị cáo khác như ông Bùi Nhân, cựu phó tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Diệp Bảo Châu, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Đỗ Phú Huy, nguyên Chủ tịch Ban Kinh doanh và Đầu tư SCB.
Lê Anh Phương, cựu giám đốc chi nhánh Sài Gòn SCB.
Phan Tấn Khôi, nguyên giám đốc ngân hàng SCB chi nhánh Đông Sài Gòn.
Cũng thừa nhận hành vi phạm tội đúng theo cáo trạng và chỉ làm đúng nhiệm vụ.
Không hưởng lợi thêm ngoài lương, mong được hội đồng xét xử xem xét.